Bình Dương đã lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 trên diện rộng.
Trong khi đó, Bình Phước truy vết thần tốc, cách ly, sàng lọc đối tượng để khoanh vùng dập dịch.
Vào tối ngày 30 tháng 6 đến rạng sáng ngày 1 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Thủ Dầu Một đã lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho hơn 4.000 công nhân.
Người lao động sinh sống tại khu nhà ở xã hội Hòa Lợi thuộc phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Do chủ động triển khai các kịch bản ứng phó nên ngay khi phát hiện ca mắc covid mười chín đầu tiên trên địa bàn.
Bình Phước đã khẩn trương khoanh vùng dập dịch.
Ngay trong tối ngày 30 tháng 6, Ủy ban nhân dân huyện Chơn Thành đã quyết định phong tỏa 250 hộ dân.
Với hơn 1 dân để truy vết xét nghiệm.
Đến sáng ngày 1 tháng 7, lực lượng chức năng đã lấy hơn 1.200 mẫu.
Trong đó trên 950 mẫu được lấy trong khu phong tỏa tạm thời để xét nghiệm sars cov hai.